Còn tại An Giang, vào khoảng 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 12, tại khu vực tổ 13 ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe đạp khiến một cháu bé tử vong.
Vào thời điểm trên, tài xế Đỗ Văn Quyền, sinh năm 1986, trú tại xã Thạnh Đông, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 67C1 02119, chạy trên tuyến lộ nông hướng từ ấp Hòa Phú 4 đến ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Khi đến khu vực tổ 13 ấp Hòa Phú 1 thì xảy ra va chạm với xe đạp do cháu Nguyễn Thị Thùy Dương sinh năm 2010, trú tại địa phương điều khiển theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến cháu Nguyễn Thùy Dương tử vong tại chỗ.